Tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Biểu dương các cá nhân đạt danh hiệu vì sự phát triển Thanh Hóa.
Là tỉnh có 4 lần được Bác Hồ về thăm, đối với mỗi người dân tỉnh Thanh Hóa.
Việc học tập và làm theo lời Bác không chỉ là nhiệm vụ chính trị mà còn là niềm tự hào.
Trong 3 năm qua đã xuất hiện ngày càng nhiều tập thể và cá nhân điển hình tiên tiến.
Gương người tốt việc tốt, những cách làm sáng tạo.
Góp phần quan trọng vào sự nghiệp phát triển của tỉnh Thanh Hóa.
Tại buổi sơ kết, tỉnh Thanh Hóa đã trao danh hiệu vì sự phát triển Thanh Hóa.
Và tặng thưởng cho 5 cá nhân tiêu biểu, trao bằng khen cho 9 cá nhân đạt danh hiệu công nhân kiểu mẫu.
Và 55 tập thể, 68 cá nhân có thành tích xuất sắc trong học tập.
Làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.